Tỉnh Yên Bái đã long trọng tổ chức lễ hội văn hóa du lịch Mường Lò.
Và khám phá danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Mù Cang Chải năm hai nghìn mười chín.
Dự buổi lễ có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Các tập đoàn kinh tế đang đầu tư vào Yên Bái, các vị đại sứ, các vị khách quốc tế.
Và lãnh đạo các tỉnh thành phố cùng đông đảo nhân dân và du khách.
Lễ hội văn hóa du lịch Mường Lò và khám phá danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Mù Cang Chải.
Là sản phẩm văn hóa du lịch đặc sắc của tỉnh Yên Bái từ nhiều năm nay.
Lễ hội ngày càng hấp dẫn và lan tỏa bởi những giá trị nhân văn sâu sắc.
Những cảnh sắc tươi đẹp, hùng vĩ, độc đáo, có sức thu hút khách du lịch trong và ngoài nước.
Đến với hành trình di sản Yên Bái, Mường Lò, ruộng bậc thang Mù Cang Chải.
Cùng những địa danh lịch sử, văn hóa và danh thắng đặc biệt nổi trội của tỉnh Yên Bái.
Tại lễ hội, du khách được thưởng thức những màn diễu diễn đường phố đặc sắc.
Với sự tham gia của 600 diễn viên quần chúng của 9 huyện, thị xã, thành phố.
Các màn diễu diễn mang đầy màu sắc và độc đáo, thể hiện những giá trị tinh hoa, đặc sắc nhất.
Của văn hóa bản địa của bà con dân tộc như lời chào đón và mời gọi những du khách.
Đến khám phá và trải nghiệm vùng đất Yên Bái huyền thoại.